Thực hiện chương trình làm việc toàn khóa, sáng nay ngày 2 tháng 10, Hội nghị lần thứ 8 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã khai mạc trọng thể tại thủ đô Hà Nội.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì hội nghị, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân điều hành phiên khai mạc.
Trước khi bắt đầu phiên khai mạc, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng và đại biểu tham dự hội nghị đã dành một phút mặc niệm.
Tưởng nhớ đồng chí Đỗ Mười, nguyên Tổng Bí thư vừa từ trần và Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Tại hội nghị lần này, theo chương trình làm việc, trong 5 ngày từ ngày 2 đến ngày 6 tháng 10.
Ban Chấp hành Trung ương sẽ thảo luận cho ý kiến về tình hình kinh tế xã hội, tài chính ngân sách nhà nước năm 2018.
Dự kiến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, dự toán tài chính ngân sách nhà nước năm 2019.
Tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 10 về chiến lược biển Việt Nam đến năm 2020.
Quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên, trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị.
Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, thành lập các tiểu ban chuẩn bị đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Xem xét quyết định việc giới thiệu nhân sự để Quốc hội bầu Chủ tịch nước.
Bầu bổ sung Ủy viên Ủy ban Kiểm tra Trung ương khóa 12.
Xem xét quyết định thi hành kỷ luật cán bộ theo quy định của Đảng và một số vấn đề quan trọng khác.